Trên địa bàn tỉnh Nghệ An đã xảy ra mưa lũ kèm theo lốc xoáy khiến nước sông dâng cao, gây ngập lụt sạt lở.
Làm 3 người chết, 3 người mất tích và hư hại nhiều diện tích hoa màu nhà cửa.
Tại huyện Quế Phong, theo thống kê có trên 100 ha diện tích hoa màu, lúa mùa bị ngập úng.
Hai xã Quang Phong và Cám Muộn, Bản Đai và Bản Cọc, xã Quế Sơn bị cô lập.
Ban đầu xác định có hai người ở Mường Nọc và Nậm Nhóng bị nước lũ cuốn trôi.
Huyện Quế Phong đang tăng cường công tác bảo vệ dân và đưa ra phương án khắc phục.
Hiện tượng lũ ống, lũ quét, sạt lở đất cũng đã gây thiệt hại lớn về nhà cửa, tài sản, hoa màu của người dân huyện Tương Dương.
Trong 2 ngày vừa qua, hàng chục ngôi nhà bị ngập, sạt lở, cuốn trôi nhiều tài sản có giá trị của nhân dân.
Một số trường học bị ngập phải cho học sinh nghỉ học.
Ngoài ra còn có các huyện như Quỳ Hợp, Con Cuông, Thanh Chương, Nam Đàn cũng bị ảnh hưởng nặng do mưa bão gây ra.
Hàng chục hecta hoa màu và lúa hè thu bị hư hại, hàng trăm nhà dân bị tốc mái.
Nhiều tuyến đường giao thông nông thôn bị hư hỏng nặng và cô lập một số xóm bản.
Ảnh hưởng đến đời sống và sản xuất, gây thiệt hại lớn về tài sản của bà con.
Ngay sau khi xảy ra hiện tượng mưa lũ gây thiệt hại nặng nề cho các địa phương.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân các huyện cũng đã có mặt tại các địa bàn bị ảnh hưởng.
Để động viên cũng như chỉ đạo công tác khắc phục hậu quả.